Số liệu cập nhật về diễn biến dịch COVID-19 ở trong nước.
Trong ngày hôm nay có 4.423 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 9,4 triệu liều.
Bộ Y tế cũng cho biết tính từ 6 giờ đến 18 giờ 30 ngày hôm nay.
Có thêm 4.185 ca mắc COVID-19, nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 9.340 ca.
Trong khi đó tại thành phố Hà Nội, 300.000 người có nguy cơ lây nhiễm.
Ở 30 quận huyện trên địa bàn thành phố sẽ được lấy mẫu xét nghiệm ncov.
Từ ngày mai mùng 10 tháng 7, mùng 10 tháng 8 đến ngày 17.
Nhóm được lấy mẫu bao gồm những người đang sinh sống tại các khu vực có nguy cơ cao.
Nơi có nhiều bệnh nhân, nhiều ổ dịch, mật độ dân cư lớn, giao lưu đi lại nhiều.
Có nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Nhóm người có nguy cơ cao dễ mắc bệnh và làm lây lan dịch bệnh.
Như người làm dịch vụ vận chuyển hàng hóa, bán hàng ở chợ, siêu thị.
Vận chuyển phân phối các mặt hàng thiết yếu, người làm dịch vụ vệ sinh công cộng.
Lái xe taxi, công nhân các khu công nghiệp.